Bảo vệ môi trường đối với xăng là 2.000 đồng một lít, dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn là 1.000 đồng một lít, mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg, dầu hỏa là 700 đồng một lít. Đồng thời, Bộ Tài chính đề nghị nghị quyết có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, dự kiến với việc điều chỉnh giảm mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu, mỡ nhờn, số thu thuế bảo vệ môi trường đối với các mặt hàng trên.
Tính trên cơ sở sản lượng tiêu thụ xăng dầu mỡ nhờn năm 2019 sẽ giảm khoảng 29.035 tỷ đồng một năm.
Từ đó tác động làm giảm thu ngân sách nhà nước.
Đường sắt Việt Nam tiếp tục giảm sâu giá vé tàu tập thể để thu hút hành khách đi tàu cho dịp thấp điểm cho đến ngày 27 tháng 4.
Đối với các đôi tàu thống nhất se 56, se 11, 12, hành khách mua vé tập thể được giảm giá tùy theo số lượng khách trong đoàn.
Và thời gian mua trước ngày đi tàu.
Theo đó, đoàn từ 5 đến 10 người khi mua trước từ 1 đến 4 ngày sẽ được giảm 2%.
trước từ năm đến mười người khi mua trước từ một đến bốn ngày sẽ được giảm hai

Đoàn từ 11 đến 42 người khi mua trước từ 1 đến 4 ngày được giảm 4%.
Trước từ 5 đến 9 ngày sẽ được giảm 6%, trước từ 20 ngày trở lên được giảm 8%.
Đoàn từ 43 đến 70 người, các mức giảm tương ứng là 6%, 8% và 10%.
Đoàn từ 71 người, các mức giảm là 8%, 10% và 12%.
Và đối với là từ 101 người trở lên thì các mức giảm sẽ lần lượt là 10%, 12% và 14%.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế trong nước nổi bật trong 24 giờ qua.
Phiên giao dịch ngày 14 tháng 3 tại thị trường Hà Nội, giá vàng SJC niêm yết ở mức 67,4 đến 69,4 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Tương đương mức giảm 1,2 triệu đồng một lượng ở.
Lừa tiền cọc, gài bẫy nợ tiền.
Việc này không chỉ khiến tiền mất tật mang.
Mà còn làm cho các bạn sinh viên ảnh hưởng tâm lý, áp lực về kinh tế, về học tập.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, các bạn sinh viên cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Các chuyên gia khuyến cáo khi vào website tìm việc.
Sinh viên nên chú ý đến phần mô tả công việc phải được thể hiện rõ ràng.
Cụ thể mức lương, công việc.
Địa chỉ công ty, năm thành lập, logo những công ty đăng tin tuyển dụng.
Phải sắc nét, không mờ, cần vào những trang tìm việc uy tín.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc.
Phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không.
Rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.
Cần phải tìm hiểu thật kỹ, thứ nhất là về doanh nghiệp đó như thế nào.
Và cái loại hình hoạt động của doanh nghiệp đó là gì, lĩnh vực hoạt động như thế nào.
Và tính chất yêu cầu của cái vị trí công việc đó, vị trí việc làm đó cần đòi hỏi như thế nào.
Rồi tiếp theo là đến các cái khác là chế độ quyền lợi của cái vị trí việc làm đó là thế nào.
Rồi cái cách thức ký hợp đồng thế nào, đúng không ạ? Hợp đồng ra làm sao?
Các sự ràng buộc giữa người lao động và doanh nghiệp thế nào.
Ở đây chúng ta phải hình dung rõ là không có những cái việc là phải nộp tiền cọc.
Trừ một số những doanh nghiệp mang tính chất đặc thù như cái chuyện vận chuyển hàng hoặc giao hàng.
Thì mới có thể là có những cái gắn vào đó doanh nghiệp muốn có cái sự yên tâm.
Tìm việc làm thêm phù hợp với thời gian biểu học tập là một trong những vấn đề.
Được các bạn sinh viên quan tâm.
Tuy nhiên, các bạn sinh viên nên thận trọng, tìm hiểu kỹ thông tin trước khi quyết định lựa chọn.
Một công việc nào đó để tránh sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Hy vọng rằng câu chuyện vừa rồi là hồi chuông cảnh báo đối với các sinh viên.
Đặc biệt là những bạn sinh viên đang chuẩn bị quay trở lại học trực tiếp.
Tại các thành phố lớn để tránh sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.